Bước vào cao điểm của dịch sốt xuất huyết, các địa phương đã và đang đẩy mạnh nhiều hoạt động phòng chống dịch.
Tuy nhiên, quá trình triển khai chưa nhận được sự hưởng ứng mạnh từ phía người dân.
Khiến các hoạt động này chưa đạt được kết quả tốt nhất.
Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến nguy cơ bùng phát dịch bệnh cao.
Quận Đống Đa là khu vực có số bệnh nhân mắc sốt xuất huyết hàng năm ở mức cao của thành phố Hà Nội.
Để phòng ngừa và ngăn chặn dịch một cách hiệu quả.
Trung tâm Y tế quận Đống Đa đã tổ chức thực hiện phun hóa chất diệt muỗi định kỳ.
Và tổ chức phun thuốc ngay khi phát hiện ổ dịch.
Đây cũng là phương pháp được đánh giá là hiệu quả nhất cho tới thời điểm hiện tại.
Mặc dù vậy, với tâm lý lo ngại của người dân.
Khi phun hóa chất trên toàn bộ diện tích nhà ở sẽ gây xáo trộn sinh hoạt hàng ngày.
Ảnh hưởng tới sức khỏe nên nhiều gia đình không đồng ý để nhân viên y tế thực hiện phun thuốc.
Lên phun phun ở ngoài thôi, tất cả coi như là tất cả những cái bờ tiết ở ngoài, tức là coi như là cống rãnh ở phố phường này thì coi như ít khi được lên phun trong nhà.
Vô trong nhà coi như là mệt lắm.
Nhà thì coi như là nó chật hẹp mà coi như là phun trong nhà là coi như là.
Nhất là coi như nhà nào có trẻ nhỏ mới là người già là rất khó.
Nếu mà người ta mà phun thì là dân là phải ra ngoài đường hết.
Mình không ngửi thì nó không độc hại.
Nhưng mà khi mình phun xong mình ngửi thì cũng cảm thấy nó hơi hơi choáng choáng ở trên đầu.
Mặt khác, người dân cho rằng dịch chỉ xảy ra tại những khu vực ẩm thấp, ao tù nước đọng.
Còn khu vực nhà riêng sạch sẽ thì không sản sinh muỗi.
Đây là suy nghĩ chủ quan và không chính xác.
Vì trên thực tế, muỗi có thể đẻ trứng và sinh sôi ngay trong những bình cốc đựng nước sạch không có nắp đậy của gia đình.
Khiến ổ dịch có thể bùng phát từ đây.
Nếu như muốn để diệt một cái quần thể đang mang mầm bệnh truyền bệnh sốt xuất huyết.
Thì chúng ta phải được là sự tham gia hưởng ứng của gần như là 100% các hộ gia đình.
Thế nhưng tuy vậy một số các hộ gia đình thì vì ngại.
Là gì ạ? Để chuẩn bị phun hóa chất này thì bà con chúng ta phải thứ nhất dọn dẹp vệ sinh nhà cửa.
Thứ hai là che đậy tất cả các đồ ăn thức uống.
Thứ ba đó là trong nhà có trẻ nhỏ hay có người ốm thì chúng ta cũng phải di chuyển.
Sau khi phun hóa chất thì lại phải dọn dẹp.
Tất cả các hộ gia đình không tham gia phun đồng loạt thì đương nhiên sau khi phun thì sẽ lại có muỗi.
Trong thời điểm bệnh dịch đang diễn biến phức tạp.
Với số người nhiễm bệnh đang có chiều hướng gia tăng hàng tuần.
Bất kỳ khu vực nào cũng có thể trở thành nơi phát sinh dịch bệnh sốt xuất huyết.
Vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của cộng đồng và của chính mỗi gia đình.
Bên cạnh những nỗ lực triển khai các hoạt động phòng chống dịch của chính quyền.
Cũng rất cần sự hưởng ứng, phối hợp hành động từ phía người dân để đạt được kết quả cao nhất.